Ngày 14 tháng 5, tỉnh Hải Dương đã tổ chức triển lãm chuyên đề.
Chủ tịch Hồ Chí Minh sống mãi trong sự nghiệp của chúng ta.
Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Buổi triển lãm gồm ba chủ đề chính: thân thế sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bác Hồ với Hải Dương, Hải Dương làm theo lời Bác.
Với gần 300 tài liệu hiện vật, hình ảnh giới thiệu về cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sự quan tâm của Bác với Hải Dương, thành tựu của Đảng bộ và nhân dân Hải Dương.
Trong việc thực hiện di chúc của Bác, qua đó giúp cho cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Nhận thức sâu sắc về công lao to lớn và cống hiến vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đối với sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Triển lãm kéo dài đến hết tháng 9 năm 2019.